Cuộc thi viết về phòng ngừa lao động trẻ em được phát động nhằm hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống lao động trẻ em vào tháng 6 năm 2000.
Kể từ ngày phát động đến hết ngày 31 tháng 8, ban tổ chức đã nhận được 107 tác phẩm dự thi của 67 cơ quan báo chí trên cả nước với 4 loại hình báo chí.
Trong đó, ban tổ chức đã lựa chọn và trao giải cho 16 tác phẩm xuất sắc nhất, bao gồm 2 giải B, 6 giải C và 8 giải khuyến khích.
Các tác phẩm tham dự cuộc thi có nội dung phản ánh chân thực, sinh động, thực tế về vấn đề lao động trẻ em, thể hiện sự đầu tư công sức của các nhà báo.
Thông qua cuộc thi đã góp phần truyền thông nhằm tăng cường hiểu biết về lao động trẻ em, đồng thời chia sẻ, khuyến khích những nỗ lực để ngăn chặn tình trạng lao động trẻ em ở Việt Nam.
Tăng cường đảm bảo an toàn, an ninh thông tin cho các doanh nghiệp tài chính ngân hàng, dịch vụ trực tuyến và thương mại điện tử là chủ đề của Diễn đàn An toàn, An ninh thông tin trên không gian mạng diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 27 tháng 11.
Việc đảm bảo an ninh mạng cho ngành tài chính là một trong những vấn đề cấp thiết hiện nay.
Theo các chuyên gia, tình trạng tấn công mạng, đánh cắp thông tin dữ liệu đang diễn ra ở mức báo động trên toàn cầu.
Trong đó, Việt Nam xếp thứ hai thế giới về lây nhiễm mã độc, thứ hai Đông Nam Á về số vụ tấn công qua email.
Riêng hệ thống tài chính ngân hàng thời gian qua cũng gánh chịu nhiều cuộc tấn công mạng quy mô lớn, mức độ tinh vi cao để mất hàng triệu thông tin của người dùng, buộc các ngân hàng phải phát cảnh báo và thắt chặt kiểm soát an ninh, an toàn trên không gian mạng.
Việc ứng phó với cuộc tấn công mạng của các doanh nghiệp Việt Nam được các chuyên gia cho rằng mang tính đối phó nhiều hơn, còn thiếu đầu tư trọng điểm vào nâng cao năng lực, chính sách và hạ tầng bảo mật thông tin.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng khẳng định các doanh nghiệp tài chính ngân hàng cũng cần chủ động nâng cao nhận thức của khách hàng, chú trọng sử dụng các giải pháp trong nước cũng như thuê các đơn vị chuyên nghiệp bảo vệ an toàn hệ thống mạng của mình để giảm thiểu tối đa những rủi ro về các cuộc tấn công mạng.
Vài ngày trước, chính quyền Tổng thống Trump đã bất ngờ gia hạn cho Huawei thêm 3 tháng nữa để các nhà cung cấp của Mỹ có thể bán hàng trở lại cho công ty viễn thông Trung Quốc này.
Sau khi công ty này bị đưa vào danh sách đen.
Tháng trước đó do lo ngại liên quan đến an ninh quốc gia. Điều này được cho là để hỗ trợ cho các nhà mạng ở vùng nông thôn Mỹ đang sử dụng thiết bị Huawei để cung cấp dịch vụ.
Bộ Thương mại Mỹ cho biết đã bắt đầu cấp giấy phép cho một số công ty để bán hàng cho Huawei, mở rộng danh sách nhà cung cấp của công ty và tạo cơ hội cho hàng dài các công ty đang chờ đợi để được bán hàng tỷ đô la Mỹ hàng hóa cho hãng này.
Tuy nhiên, vẫn chưa rõ những sản phẩm nào sẽ được cấp giấy phép lần này.
Thuế, hải quan và bảo hiểm. Thưa quý vị và các bạn, chữ ký số hay chữ ký điện tử thực sự rất hữu ích cho các doanh nghiệp hay cơ quan quản lý nhà nước.
Nhằm bắt kịp với xu thế chuyển đổi số, nhiều doanh nghiệp Việt đã sử dụng chữ ký số trong các hoạt động của mình, giúp cho việc gửi nhận văn bản được nhanh chóng, dễ dàng, thuận tiện hơn.
Để làm thủ tục kê khai thuế, bảo hiểm xã hội và hóa đơn điện tử, giờ đây doanh nghiệp này không cần phải in ấn các hồ sơ, mất thời gian đi lại và chờ đợi.
Việc ký kết các văn bản điện tử có thể diễn ra ở bất kỳ đâu, bất kỳ lúc nào.
Sau 2 năm triển khai ứng dụng chữ ký số, doanh nghiệp này thấy rõ những lợi ích mà nó mang lại.
Chữ ký số thì mang lại lợi ích rất nhiều cho doanh nghiệp, như tiết kiệm về thời gian, chi phí và đặc biệt là giúp ích cho doanh nghiệp rất là nhiều.
Ngay cái đơn cử là trước đây là chúng ta phải nộp các thủ tục về thuế thông qua giấy, khi mà mang đến cơ quan thuế thì.
Bộ phận một cửa chúng ta mất rất nhiều thời gian về chờ đợi, có khi mất cả ngày thì mới nộp được thuế.
Từ khi mà có cái chữ ký số thì mình có thể nộp cái thủ tục hành chính liên quan đến thuế qua mạng.
Bằng thao tác kích chuột thì mình chỉ cần mất 1 đến 2 phút là mình có thể nộp được thuế rồi. Và hóa đơn điện tử thì.
Và chữ ký số thì hiện nay là nó áp dụng cho rộng rãi mà cả gần đây nhất là cho hóa đơn điện tử nữa.
Thì khi mà dùng chữ ký số cho hóa đơn điện tử thì mình có thể ký số luôn cho hóa đơn điện tử và gửi mail cho khách hàng luôn được hóa đơn.
Doanh nghiệp này chủ yếu cung cấp các dịch vụ phần mềm kế toán.
Ngoài ra, doanh nghiệp còn phát triển các sản phẩm về phần mềm tour, phần mềm khách sạn.
Khi mới thành lập từ năm 2005, doanh nghiệp này vẫn sử dụng chữ ký giấy.
Việc kê khai những thủ tục như kê khai thuế, bảo hiểm của doanh nghiệp mất rất nhiều thời gian.
Có khi mất cả ngày chờ đợi nhưng không giải quyết được công việc.
Doanh nghiệp này đã ứng dụng chữ ký số được khoảng 5 năm và nhận thấy được rất nhiều lợi ích của chữ ký số trong việc giải quyết thủ tục hành chính. Mình thấy cái chữ ký số này dùng thì nó rất là tiện. Ví dụ như là ngày xưa khi mà mình nộp thì kế toán của mình thường thường là phải mất cả một ngày để lên thuế rồi chờ rồi đợi rồi nộp hồ sơ. Trong khi đó bây giờ thì hoàn toàn là mình có thể chủ động, có thể bất kỳ cái thời điểm nào khi mà mình sắp xếp được là mình có thể nộp được luôn. Kể cả là trong cái trường hợp mà mình có nộp.
Như ngày xưa mà nhiều lúc mà có sai sót gì trong cái tờ khai ấy, là nhiều lúc kế toán lại phải làm lại văn bản rồi tờ khai, xong rồi lại mất thời gian lên thuế rất nhiều thời gian.
Còn trong khi đấy thì bây giờ khi mà nộp chữ ký số này thì mình thấy rằng là bất kỳ lúc nào mình nộp sai mình có thể nộp lại.
Tính đến nay, trong số gần 3 triệu chữ ký số đã được cấp, chủ yếu là chữ ký số của các tổ chức doanh nghiệp.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã cấp phép cho khoảng hơn 10 doanh nghiệp cung cấp dịch vụ chữ ký số.
bkavca là một trong các doanh nghiệp được cấp phép
Là một trong các doanh nghiệp được cấp phép cung cấp dịch vụ chữ ký số cho các tổ chức doanh nghiệp từ năm 2010.
Với gần 10 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực cung cấp chữ ký số, BKVCA nhận thấy đây là một lĩnh vực tiềm năng cần khai thác.
Và đã khẳng định được vị trí của mình với công nghệ mã hóa theo tiêu chuẩn thế giới nói chung và tiêu chuẩn của Việt Nam nói riêng.
Hiện tại thì cái việc ứng dụng chữ ký số này thì giúp cho doanh nghiệp tiết kiệm được rất nhiều là chi phí như là thời gian.
Ví dụ như là trước đây khi mà doanh nghiệp nộp hồ sơ kê khai thuế lên cơ quan nhà nước thì hàng tháng vào ngày 15 đến 20 hoặc ngày 30 của kỳ kê khai quý.
Thì doanh nghiệp sẽ phải tạo một cái hồ sơ bằng giấy, sau đó in ra lấy chữ ký của đại diện pháp luật, đóng dấu đem lên cơ quan một cửa của cơ quan thuế để nộp hồ sơ.
Cái việc mà tất cả các doanh nghiệp dồn vào cái thời điểm cuối của kỳ kê khai để nộp dẫn đến việc quá tải cơ quan thuế.
Như là thời gian chờ đợi của doanh nghiệp rất là mất nhiều thời gian, có khi đến một ngày, 2 ngày mới nộp xong hồ sơ.
Mỗi khi mà hồ sơ của mình có sự thay đổi, chỉnh sửa gì đó thì cái việc cập nhật lại nó trải qua một cái quy trình tương tự như vậy, nó rất là mất thời gian.
Thế khi mà chuyển sang mô hình điện tử với ứng dụng của chữ ký số thì doanh nghiệp, kế toán của doanh nghiệp chỉ cần ngồi ở nhà.
Mất một vài phút thôi có thể gửi tờ khai lên cơ quan thuế. Do vậy nó rất là tiết kiệm về thời gian và chi phí. Doanh nghiệp muốn sở hữu chữ ký số chỉ cần cung cấp chứng minh thư của lãnh.

Để sử dụng dịch vụ chữ ký số rất đơn giản, người dùng chỉ cần cắm chiếc USB vào máy tính, mở thủ tục cần thực hiện và làm theo hướng dẫn.
Chữ ký số được mã hóa trong chiếc USB sẽ làm việc của mình.
Và văn bản chuyển đi đã hiện lên chữ ký số của doanh nghiệp mà không cần ký giấy như thông thường.
Chữ ký số đã mang lại rất nhiều tiện ích cho các doanh nghiệp trong việc giải quyết thủ tục hành chính và tiết kiệm chi phí.
Sử dụng chữ ký số giúp cho doanh nghiệp tiết kiệm được từ 70 đến 80% chi phí cho giấy tờ và nhân công.
Tuy nhiên, điểm hạn chế của dịch vụ chữ ký số của BKAV cũng như các doanh nghiệp khác, đó là hiện nay chữ ký số chỉ có thể triển khai được trên môi trường máy tính.
Với một chiếc USB được mã hóa nên sẽ bất tiện cho người sử dụng nếu không có máy tính hoặc quên mang USB ký số.
Thì cái dịch vụ chữ ký số công cộng ở Việt Nam này đang cung cấp chủ yếu là cho thị trường cho doanh nghiệp.
Hiện tại thì Bkav đang có khoảng gần 200.000 khách hàng đã sử dụng dịch vụ của chúng tôi.
Và chủ yếu hiện tại là đang dừng ở triển khai là dịch vụ chữ số trên desktop.
Và thời gian tới chúng tôi đã phát triển công nghệ để cho các khách hàng có thể sử dụng chữ ký số trên môi trường di động, trên các thiết bị di động cầm tay.
Hiện nay số lượng chữ ký số cá nhân chỉ chiếm khoảng 1% tổng chữ ký số được cấp phát.
Việc triển khai mở rộng chữ ký số trên nền tảng di động sẽ tạo thuận lợi cho người dân khi tham gia các dịch vụ hành chính công và thương mại điện tử.
Có một tâm lý chung của rất nhiều người dân Việt Nam là e ngại chữ ký số vì đi làm giấy tờ, thấy chữ ký sống có con dấu màu đỏ mới yên tâm.
Sợ rằng việc dùng chữ ký số sẽ có thể bị điều chỉnh, thay đổi hay giả mạo.
Việc có những quy định và hành lang pháp lý để đẩy mạnh việc ứng dụng chữ ký số cá nhân cũng là mong muốn của các doanh nghiệp cung cấp chữ ký số.

Thời gian sắp tới, cùng với sự quan tâm của nhà nước hay là sự thúc đẩy của các đơn vị CA như BKAV thì xây dựng các hành lang pháp lý rõ ràng hơn.
Mở ra các thị trường liên quan đến chữ ký số cho cá nhân và hỗ trợ cho nhà nước triển khai các dịch vụ công trực tuyến và đem lại cái lợi ích thiết thực cho cá nhân.
Nó cũng là một phần trong cái quá trình chuyển đổi số của Việt Nam.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.